Thực ra thì theo như tìm hiểu ấy, thì được biết là bố của em bé đấy thì rất là bức xúc và muốn được đưa cái vụ việc đấy ra và muốn tìm kiếm cái sự trợ giúp cho con gái mình.
Tuy nhiên là mẹ và bà ngoại thì lại không có muốn cái điều đấy. Và bố thì là đang ở rể nhà bà ngoại, thì nên là cho dù bố muốn thì bố cũng không thể làm được cái điều đấy vì bị chi phối về mặt quyền lực.
Khoảng một tuần. Thì khi mà họ rời bệnh viện thì họ lặng lẽ họ rời và họ cắt đứt hoàn toàn cái liên lạc với chúng tôi và không thể nào mà kết nối được. Thì nó là một cái trường hợp mà cảm thấy là nó rất là day dứt và nó để lại trong mình rất là nhiều những cái trăn trở.
Chị suy nghĩ về điều đó bao nhiêu lâu sau đó?
Cũng phải mất khoảng mấy tháng ấy.
Và bản thân tôi cũng phải đi tìm đến.
Người hỗ trợ kỹ thuật cho mình để cùng làm việc với họ, để xem là với cái trường hợp như thế thì thực sự là mình đã làm đến đâu rồi, còn cái gì mình có thể làm được nữa không.
Bệnh viện họ có thể chữa trị khỏi, nhưng những cái tổn thương về mặt tinh thần, những cái vấn đề mà trẻ nó có thể gặp phải trong tương lai thì là những cái mà không phải dễ dàng để cho bà và mẹ trẻ nhận ra.
Thế nhưng mà cuối cùng thì cũng không.
Thể nào mà tìm lại được em bé đấy.
Một ngày làm việc như bao ngày của các cán bộ quản lý ca tại một tổ chức phi chính phủ tại Việt Nam.
Nhằm hỗ trợ bảo vệ, phục hồi, nâng cao năng lực cho phụ nữ và trẻ em là nạn nhân của mua bán người, bạo hành gia đình và xâm hại tình dục.
Họ là những con người bình thường, tình nguyện làm bất kỳ điều gì trong thời gian cần thiết.
Để phục hồi một cuộc đời bị tổn thương.
Bất cứ khi nào có được thông tin về một trường hợp cần được giúp đỡ, họ lại ngồi cùng nhau để thảo luận, đưa ra những giải pháp cần thiết, hỗ trợ trường hợp ấy vượt qua sang chấn tâm lý và hòa nhập trở lại với cộng đồng.
Cái người quản lý ca hay quản lý trường hợp có nghĩa là mình theo đuổi cái trường hợp đó từ khi bắt đầu cái sự vụ mà mình có thể tiếp cận được họ hoặc họ tiếp cận với mình.
Cho đến khi mà mình có thể.
Tạo ra được một cái cảm giác yên tâm nào đó, đúng không ạ?
Họ có thể tìm đến chúng tôi thông qua các cái phương tiện truyền thông như là TV hoặc là báo hoặc là tổng đài 1080 hoặc là các cái tổ chức mà làm các cái công việc liên quan, họ cũng có thể chuyển tuyến.
Chúng tôi có một cái bộ phận gọi là tuyển sinh.
Bộ phận đấy thì sẽ thường xuyên cập nhật thông tin của các cái đơn vị đối tác để xem là họ có những cái thân chủ tiềm năng.
Giới thiệu cho mình không?
Hoặc là bây giờ cái thông tin trên mạng ấy nó rất là nhiều.
Có những cái vụ việc được đưa lên trên mạng thì chúng tôi cũng sẽ cập nhật.
Vậy trong mấy năm qua khi mà chị làm cái công việc này, chị nhận thấy nhé, một cách trực quan thôi, là cái tỷ lệ những người mà chủ động gọi đến và liên hệ để gặp gỡ với các chị nhiều hơn.
Hay là những cái trường hợp mà chúng ta phải đến với họ nhiều hơn?
Theo thời gian thì mình thấy là họ chủ động tìm đến với mình cũng khá là nhiều.
Thậm chí là.
Những thân chủ mà đã từng nhận cái dịch vụ hỗ trợ của chúng tôi rồi.
Và khi mà trở về cộng đồng ấy và họ phát hiện ra có những cái trường hợp tương tự.
Và họ có thể là giới thiệu hoặc là họ động viên thân chủ để người ta có thể chủ động liên hệ lại với chúng tôi.
Thì đấy là một cái điều mà trong cái quá trình làm việc thì cảm thấy rất là mừng.
Ngoài những cái ca khó, những cái trường hợp mà những người bảo hộ họ không hợp tác, họ từ chối, thì có bao giờ chính thân chủ từ chối không?
Mỗi một trường hợp thì họ.
Lại có một cái lý do để họ từ chối.
Khi mà họ đến với mình, có thể là cái kỳ vọng của họ với mình nó rất là cao.
Ví dụ như là họ muốn ly hôn và họ chưa biết cái quy trình ly hôn là như thế nào.
Họ không biết làm thế nào để trong quá trình ly hôn để đảm bảo được những cái quyền lợi chính đáng của họ và những đứa con của họ.
Thì chúng tôi có thể là đồng hành hỗ trợ cùng họ để làm cái việc đấy.
Nhưng mà nhiều khi họ kỳ vọng là đến đây gặp cô.
Thế bây giờ cô ơi, cô đến tòa án.
Cô làm việc với thẩm phán cho tôi đi, làm sao mà ly hôn trong vòng một tuần thôi.
Vì tôi có rất nhiều việc khác tôi cần phải giải quyết.
Tôi không có nhiều thời gian để ly hôn được lâu.
Ngoài ra có còn những cái yêu cầu nào từ phía thân chủ mà nó éo le?
Mình giúp cũng không được mà mình không giúp cũng không được.
Nhiều khi khi mà thân chủ đến với mình ấy, thì họ kỳ vọng là mình hỗ trợ họ về mặt vật chất rất là nhiều.
Bây giờ một thân chủ bị mua bán trở về.
Họ bảo là bây giờ các chị ơi, các chị xây nhà.
Cho tôi đi vì tôi không có nhà ở.
Các chị làm thế nào để con tôi ngày mai là quay trở lại trường học?
Trong khi đó thì những đứa trẻ lần đầu tiên trở về Việt Nam.
Nói tiếng Việt còn chưa sõi, giấy tờ tùy thân thì chưa có một cái gì.
Thì không thể nào mà đứa trẻ đấy có thể đến trường học trong một thời gian nó ngắn là ngày mai hay là trong vòng một tuần sau.
Vì nó không phải là cái máy mà theo kiểu như là mình muốn bê nó đi đâu thì mình bê.
Hoặc là hỗ trợ về nhà ở cũng thế.
Hoặc là họ đòi hỏi là các cô phải làm việc với chính quyền địa phương đi.
Để tôi phải được nhận những cái chế độ đãi ngộ.
Theo kiểu tôi là người đặc biệt và tôi phải có những cái địa phương phải có những cái chế độ đặc biệt cho tôi.
Lễ Tết là phải chủ động đến thăm hỏi tôi.
Hay là giấy tờ tùy thân của tôi bây giờ không có là phải chủ động tìm đến tôi để mà làm cho tôi.
Mà họ không có cái ý thức.
Là cái việc đấy là việc của họ và mọi người đang đồng hành để hỗ trợ họ, để họ có thể làm được cái việc đấy nó dễ dàng hơn.
Thế thì mình phải rất là kiên trì làm việc với họ để họ nhận ra cái vai trò của mình, cái vai trò của họ.
Và làm thế nào để họ thực hiện cái vai trò của họ một cách nó dễ dàng nhất và nó tốt nhất.
Thì em đã.
Có cái sự gọi là phân biệt kỳ thị của gia đình rồi.
Lúc còn bé thì em cứ tưởng là do là trẻ con nghịch ngợm hay là như thế nào đấy.
Thì bố mẹ hay trách mắng.
Nhưng mà khi em 15, 16 tuổi, có nghĩa là.
Biết nhận thức thì mọi mặt xung quanh rồi.
Thì em biết rằng những gì mà bố mẹ kỳ vọng thì mình lại không thể đáp ứng được.
Chính vì thế mà mọi tình thương trách nhiệm thì bố mẹ đều dồn hết.
Cho một người anh trai.
Bởi vì chị ấy đã giúp tôi rất là nhiều.
Bởi vì khi mà gặp những cái khó khăn trong cuộc sống.
Thì chị Khôi cũng là cái người mà tôi nghĩ đến lần đầu tiên.
Chị Khôi đã tạo cho cái dấu ấn, gọi là mình có một cái gì đấy nó tin tưởng.
Có nghĩa là mình nó.
Nói cái gì đấy xong rồi mình cảm thấy rất là thoải mái.
Nhưng cái điều đấy mà khi mà mình nói với người khác.
Cảm thấy là chưa được hài lòng lắm.
Chưa được thoải mái lắm.
Mình vẫn muốn được chia sẻ lại, phải không ạ?
Cảm thấy rất là vui.
Vui vì được.
Nói chuyện với tất cả mọi người.
Mọi người trao cho chị những cái lời ấm áp.
Một nụ cười ấm áp.
Tôi mong các bạn có hoàn cảnh khó khăn giống như tôi.
Đều nhận được sự giúp đỡ.
Để có cuộc sống tốt đẹp.
Hơn.
Khi làm việc.
Với những đối tượng yếu thế như vậy.
Chị để lý trí của mình mạnh hơn.
Hay tình cảm mạnh hơn?
Trong một cái.
Cái nguyên tắc mà rất là quan trọng của người thực hành công tác xã hội.
Là khi mà mình làm việc ấy.
Thì mình phải giữ được một cái trái tim rất là ấm.
Tuy nhiên là cái đầu của mình lại phải cực kỳ lạnh.
Để mình có thể là hỗ trợ họ.
Ví dụ như là khi mà mình gặp một trường hợp.
Một em bé bị mua bán trở về.
Em ý bị mua bán từ năm 12 tuổi đến tận.
Hai mươi mấy tuổi, ba mươi mấy tuổi em mới trở về.
Và thậm chí là tiếng Việt em ý quên mất luôn.
Em ấy không không.
Không nói được tiếng Việt.
Thông như là.
Em ấy nói tiếng Trung Quốc chẳng hạn.
Mà cái người bán em ý thì lại không phải ai khác.
Là chị dâu.
Thì thực sự là.
Là mình cảm thấy rất là bức xúc.
Thế nhưng mà mình.
Mình không thể nào mà mang cái bức xúc đấy vào.
Cái quá trình mình làm việc với lại.
Trợ giúp cho.
Cho cái em bé đấy được.
Vì bản thân họ khi mà bị bán.
Và họ quay trở về với.
Được gia đình ấy.
Bản thân họ đã rất là căm thù cái người đã bán mình.
Họ đã rất là phẫn nộ rồi.
Nếu như mình không giữ được một cái thái độ trung lập.
Mà mình cũng thể hiện cái việc là mình căm phẫn.
Với cái hành động của cái người kia ấy.
Thì vô tình mình lại đẩy cái.
Cái cảm xúc, cái tâm lý của.
Của thân chủ của mình nó lên cao.
Và cái điều đấy thì nó không tốt cho.
Cho chính bản thân họ.
Và cho chính cái quá trình mà mình trợ giúp.
Tuy nhiên là nói như thế.
Thì không có nghĩa là.
Cổ súy hay là mình thờ ơ với cái kẻ.
Mà đã làm cái hành động sai trái đấy.
Vì là nhà báo thì chúng tôi sẽ thường có cái tiếp cận nó sâu kỹ.
Và nó cũng góc cạnh hơn.
Một số trường hợp thì chúng tôi cũng đặt những câu hỏi.
Đi thẳng vào vấn đề.
Để giúp cho các bạn ấy có thể nói lên được tiếng nói.
Mà qua cái tiếng nói đấy là tiếng nói tố cáo.
Những cái người mà đã gây bạo hành cho mình.
Thì khi họ động đến một cái câu hỏi.
Nó chạm vào một cái sự nhạy cảm của họ.
Thì họ khóc òa lên.
Thế thì lúc đó thì chúng tôi cũng nhận được một vài cái ý kiến rằng là.
Có nên làm như vậy hay không?
Thế thì trong trường hợp này thì.
Thì chị bình luận thế nào về cách mà chúng ta tiếp cận với những đối tượng như thế?
Tôi thì tôi nghĩ là.
Với mỗi góc độ công việc của.
Của từng tổ chức, từng cá nhân.
Mà mình lại có một cái cách tiếp cận với lại thân chủ nó khác nhau.
Với vai trò là nhà thực hành công tác xã hội chẳng hạn.
Thì quan điểm của chúng tôi là.
Cái việc mà thân chủ nói ra được cái tiếng nói của mình.
Đòi lại được cái sự công bằng của mình.
Về khía cạnh pháp luật nó là một cái điều cực kỳ là tuyệt vời.
Tuy nhiên là để mà thân chủ làm được cái việc đấy.
Thì chúng tôi phải chuẩn bị cho thân chủ rất là nhiều những cái kiến thức.
Những cái kỹ năng.
Để khi mà họ đối diện lại với cái vấn đề của họ.
Thì họ không bị một lần nữa tái trải nghiệm cái sang chấn.
đau khổ một lần nữa đúng không
Cái đó thì về chuyên môn thì người ta gọi là tái trải nghiệm cái sang chấn.
Có khi nào các chị thấy mình cô đơn không?
Trong cái chặng đường cứu giúp cho họ, hỗ trợ cho họ không?
Đâu đó thì cũng thi thoảng cũng có cảm giác cô đơn.
Vì thực ra luật thì có rồi.
Vai trò chức năng của chính quyền địa phương, của nhà nước mình trong cái việc là trợ giúp.
Cho các cái nhóm yếu thế nói chung và cái nhóm thân chủ đích của chúng tôi nói riêng thì có rồi.
Nhưng thực tế thì bản thân họ cũng ngoài cái chức năng là hỗ trợ những người như thế.
Thì họ cũng có rất là nhiều cái việc khác họ phải hoàn thành.
Có khi nào mà các chị về địa phương mà các chị không nhận được bất cứ sự trợ giúp nào của địa phương?
Thực ra là nói là không nhận được bất kỳ sự trợ giúp nào thì nó mang cái tính nó khá là tiêu cực.
Nhưng mà họ có những địa phương ấy, vì họ nhận thức là cái việc này không phải ưu tiên.
Nên tôi phải ưu tiên những việc khác.
Thế nên là họ làm rất là chậm.
Hoặc là họ làm một cách nó rất là máy móc theo kiểu hành chính ấy.
Thực tế nếu như bây giờ một địa phương nào.
Phát hiện ra là có một trẻ bị xâm hại chẳng hạn.
Thì cái địa phương đấy năm đấy thi đua, thành tích của cái địa phương đấy sẽ bị ảnh hưởng.
Hoặc là một số cái bộ phận mà chịu trách nhiệm hỗ trợ cho các cái nhóm trẻ đấy sẽ bị ảnh hưởng.
Có thể là tự đang danh hiệu loại A xuống tận loại D chẳng hạn.
Đang xếp từ số 1 có khi là nhảy xuống tận cuối cùng.
Thì nó cũng là một cái cản trở để họ.
Họ không có thực sự là muốn vào cuộc.
Và muốn đưa cái vụ.
Việc đấy ra giải quyết một cách nó rõ ràng.
Quý vị đến đây chắc cũng hiểu là vì sao nhân vật của chúng tôi phải giấu mặt ạ.
Bởi vì không phải lúc nào chúng ta làm việc tốt mà chúng ta cũng có thể lộ mặt được.
Cũng nhân những cái trường hợp mà yếu thế cần được trợ giúp ấy.
Thì cũng có rất nhiều bên, thậm chí nhiều bên là vụ lợi.
Có khi nào chị gặp được chuyện đó hoặc chị chứng kiến chuyện đó không?
Có một trường hợp rất là gần đây thôi.
Cái trường hợp này thì là một bạn bị mua bán từ bên Trung Quốc trở về.
Bạn ấy đi khoảng 10 năm và bây giờ bạn.
Bạn nữ.
Bạn ấy quay trở về được Việt Nam.
Và khi đến đồn biên phòng ấy thì có một chị mới đầu ấy thì chị làm mọi thứ rất là tốt.
Theo kiểu như là chị nhận là đồng hương của chị và chị rất là thương cảm.
Và nói là sẽ hỗ trợ toàn bộ những cái chi phí và hỗ trợ cho bạn ấy tìm lại được gia đình của mình.
Và sau đấy thì chị có làm với lại một số các cái cơ quan truyền thông.
Để đưa cái trường hợp của bạn này lên.
Và kêu gọi cái tài trợ.
Tuy nhiên là khi mà tiền tài trợ về cho em ý thì lại đổ hết vào tài khoản của chị ý.
Với lý do là em ý không chưa có giấy tờ tùy thân, em ý không thể làm được một cái tài khoản độc lập.
Tôi phải đứng ra.
Và chị cam kết với mọi người là chị sẽ sử dụng cái khoản tài trợ đấy vào cái việc là.
Ví dụ như chữa bệnh cho em ý, xây nhà cho em ý, làm những cái việc khác như là hỗ trợ em ấy học nghề, tạo việc làm, vân vân.
Thời gian đầu thì đúng là chị.
Thực hiện những cái việc đấy rất là tốt.
Một thời gian thì chị có tìm đến chúng tôi vì là cái vấn đề tâm lý của em ấy nó vượt quá cái khả năng của chị.
Và tất cả những cái chi phí mà chúng tôi đầu tư để hỗ trợ em ý là hoàn toàn miễn phí hết cho gia đình.
Nhưng sau này thì chúng tôi được biết là cái chị đó, chị đã nói với lại những cái nhà tài trợ là một phần tiền mọi người quyên góp vào.
Đã được sử dụng cho cái việc là đưa em ý lên Hà Nội thăm khám điều trị ở trên.
Này. Thậm chí là chuyển đến chỗ chị. Đấy.
Tuy nhiên là thời gian gần đây thì chúng tôi không thể nào mà liên hệ được với chị.
Điện thoại vẫn có chuông nhưng mà không có nghe máy.
Liên hệ với người nhà thì được biết là gia đình cũng không có được nhận những cái hỗ trợ như đã cam kết.
Là các nhà tài trợ đã hỗ trợ cho bạn ấy một cái khoản tiền đủ để xây một cái nhà nhỏ nhỏ.
Và kế tiếp là cũng không liên hệ được với chị ấy nữa.
Và cũng không liên hệ được.
Và khi mà người nhà tìm đến nhà chị đấy.
Thì thấy là cái nhà đấy đã được niêm phong rồi.
Vì nhà đấy là chị là nhà thuê.
Và chủ họ đã lấy rồi và chị đã chuyển đến một cái nơi khác.
Tôi tin rằng câu chuyện của chị, những khán giả của chương trình chúng tôi sẽ có thể kể được khá nhiều đấy ạ.
Thì cũng hy vọng những câu chuyện này cũng là cái cách để chúng ta đưa ra những tiếng nói tham khảo cho tất cả mọi người.
Để cái lòng nhân của mỗi người đều có cái lý trí.
Tôi thích cái từ của chị nói là cái đầu phải lạnh.
Thì chúng ta mới giữ được trái tim ấm này.
Nó hữu ích cho cộng đồng.